đặc biệt là vụ cướp xe khách diễn ra trên đèo cô cửu đi do phạm văn thêu thực hiện
tài xế và những hành khách hôm đó đã thực sự kinh hoàng khi chứng kiến hình ảnh giữa ban ngày
một tên cướp ngang nhiên trĩa súng vào người dân để cướp tài sản

đối tượng phạm văn thêu
phạm văn thêu sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy quê quán đông tiến đông triệu thành hóa
chú tài khối một thị trấn ea răng huyện ea leo tỉnh đắk lắk
cuộc truy bắt tên tướng cướp phạm văn thêu đã thực sự bắt đầu với sự vang cuộc của lực lượng truy nã công an tỉnh đắk lắk
Cùng các đồng đội của mình thực hiện kế hoạch truy bắt tướng cướp rừng xanh với các biện pháp nghiệp vụ linh hoạt.
Quá trình lần theo dấu vết, Phạm Văn Thêu đã trở thành ký ức không thể nào quên trong sự nghiệp đấu tranh trấn áp tội phạm của Đại tá Văn Ngọc Thi.
Xác định Thêu là kẻ đầy kinh nghiệm đối phó với cơ quan công an.
Nên nhiều chiến thuật đã được đưa ra phù hợp với từng bối cảnh.
Hành tung và di biến động của Thêu tương đối phức tạp, thoát ẩn, thoát hiện.
Khi thì có tin báo Thêu hiện đang ở nhà, khi thì lặn tăm không dấu vết.
Hơn nữa, xác định trong nhà của đối tượng luôn có vũ khí nóng như súng, lựu đạn.
Thêu cũng luôn luôn có những tuyên bố thách thức lực lượng chức năng.
Bởi vậy truy bắt Thêu là một bài toán khó.
Cũng bắt hụt nó cũng mấy lần á.
Chứ không phải bởi vì thằng này là.
Sự thật ra mà nói là bọn cướp thì nói chung là thằng nào nó cũng tuyên bố là nó sống chết với lực lượng công an.
Chứ nó không có thằng nào mà nó nói à, tôi gặp công an tôi đầu hàng cả.
Bởi mình cũng nhớ kinh nghiệm là mấy cái vụ trước là nó nói là.
Nó kể lại với đồng bọn của chúng nó là chúng nó tao dám bắn thẳng vào thằng Thi.
Chứ mà thằng Thi đâu có dám bắn thẳng vào tao.
Bởi vì bắn thẳng vào ta là trúng dân.
Cho nên là chúng nó giỏi lắm là bắn trên trời, bắn dưới đất thôi.
Chứ là tao bắn thẳng thôi.
Tao không có ngán.
Cho nên là cái đám bọn chúng nó là lúc bây giờ là nó manh động ghê gớm.
Thưa quý vị và các bạn.
Dù những tuyên bố của Phạm Văn Thêu có ghê gớm, lạnh lùng đến đâu.
Thì những chiến sĩ công an như Văn Ngọc Thi và đồng đội vẫn luôn xác định đặt nhiệm vụ lên hàng đầu.
Thế nhưng việc lần theo dấu vết để truy bắt tên tướng cướp lọc lõi, ma mãnh.
Và có nhiều chiêu bài đối phó với cơ quan chức năng như thêu.
Quả thực là một việc làm không hề đơn giản.
Trong nhà Phạm Văn Thêu luôn có vũ khí nóng.
Dễ gây nguy hiểm cho người dân xung quanh nếu đối tượng liều lĩnh chống trả lực lượng chức năng.
Nhà lại sát rừng nên đối tượng có thể dễ dàng lẩn trốn nếu thấy động.
Văn Ngọc Thi và những đồng đội của mình sẽ phải làm những gì?
Và đưa ra những kế sách đối phó ra sao để Phạm Văn Thêu phải sa lưới pháp luật?
Sau nhiều tháng lần tìm dấu vết của Phạm Văn Thêu.
Lực lượng chức năng đã phát hiện ra nơi Thêu đang lẩn trốn.
Lúc này đội truy nã của phòng cảnh sát hình sự đã đưa ra rất nhiều kịch bản.
Nhằm dụ đối tượng ra khỏi nơi ẩn nấp.
Một lần anh em trinh sát đã mai phục và gian dựng một tình huống cấp bách.
Nhằm gây sự chú ý của Thêu.
Đó là một vụ tai nạn xe máy.
Ngay trước địa điểm mà Thêu đang ở.
Những tiếng kêu cứu, gọi cửa dồn dập cấp bách.
Cũng không thể nào làm sao nhãng sự cảnh giác của Thêu.
Khi một đêm là phát hiện đối tượng nó đang ở dưới nhà, nó ở dưới è leo.
Như vậy anh em chúng tôi là triển khai xuống đó để xe từ đường xa.
Đi bộ vào và bố trí xe Honda.
Gây tai nạn ngay trước cái nhà nó.
Để là gây ra có một sự cố trước.
Kêu người ở trong nhà ra cứu giùm, giúp.
Thì đặng cho nó mở cổng mình vào.
Thế nhưng mà nó cũng không mở cổng.
Và buộc thế thì chúng tôi xác định.
Là đối tượng nó có trong nhà.
Cho nên chúng tôi là xé rào chui vào.
Chui vào thì tôi cũng nhớ.
Tức là thằng này nó không còn học theo cái sách ngày xưa.
Mà quân giải phóng cách mạng chúng ta vào ấp quánh Mỹ đó.
Tức là rồi là bị địch nó bao vây.
Cho nên là cũng chạy thoát.
Thế thì nó chạy ra, nó chạy ra.
Nhưng mà chúng tôi chưa kịp đuổi theo thì nó lại.
Cầm cái lu nước á.
Vứt xuống giếng luôn.
Nó làm cho cái âm xuống đó.
Tức là nó đóng vờ là nó đã nhào xuống giếng.
Thế để cho lực lượng chúng ta bao vây vào cái giếng đó để nó thoát.
Thì tôi nhớ là nó thoát cái lần đó.
Thế xong mình tập trung với một lực lượng là cứ.
Phần nhiều là cứ tập trung vào cái chỗ cái giếng đó.
Nhưng mà nó đã thoát đi rồi.
Sau khi tìm hiểu ra là đúng cái lu nước nó dội xuống đó.
Thì tôi nhớ là có một lần cũng gay cấn như thế.
Sau nhiều tháng đeo bám, cơ quan công an nhận định.
Nếu chỉ sử dụng những nghiệp vụ trinh sát thông thường.
Thì sẽ không có hiệu quả đối với một tên tội phạm sưng sỏ có số má như thêu.
Lúc này lực lượng chức năng đã xác định.
Thêu và đồng bọn sau vụ cướp xe khách đã phân tán.
Tách ra hoạt động riêng lẻ.
Bởi vậy việc thu thập thông tin càng trở nên vô cùng khó khăn.
Sau một vài lần bắt hụt.
Phạm Văn Thêu đã hoàn toàn biến mất không dấu vết.
Thêu đã đi đâu?
Nơi nào hắn sẽ đặt chân đến.
Ván sẽ còn tiếp tục gây ra nỗi kinh sợ nào nữa cho người dân?
Ngày nào hắn còn sống.
Ngoài vòng pháp luật sẽ là nỗi chăn trở của cơ quan.
Các điều tra viên đã đặt ra rất nhiều giả thuyết.
Rất có thể Thêu đã trốn về quê cũ Thanh Hóa.
Hoặc cũng có thể chạy sang các tỉnh khác.
không thể ở lại bồn mạc thuật nữa

Thế nhưng cũng không có manh mối nào để truy tìm chỗ trốn của Thêu.
Lúc này bước điều tra tiếp theo cần sâu hơn.
Đi sâu vào các mối quan hệ giữa gia đình thân tín của hắn.
Lật dở là các trang lý lịch về Phạm Văn Thêu.
Bố mẹ Thêu đã mất từ lâu.
Hiện chỉ có một người chị gái sống ở Buôn Ma Thuột.
Một hướng điều tra mới được các điều tra viên đặt nhiều hy vọng.
Đó là tim người thân duy nhất còn lại của hắn.
Trong khi người chị cũng được nhận định là rất tinh quái.
Và có những mối quan hệ phức tạp.
Việc tiếp cận người chị này rất dễ trở thành con dao hai lưỡi.
Không chỉ không đem lại kết quả gì.
Thậm chí còn là sự đánh động khiến Thêu sẽ càng cao chạy xa bay hơn.
Kế hoạch tiếp cận được vạch ra ban đầu.
Đồng chí Văn Ngọc Thi đã cử một cán bộ của đội truy nã.
Hóa trang thành người đi xem bói.
Để gặp gỡ chị gái của Thêu.
Thế nhưng cuộc gặp đã thất bại.
Bởi không thu nhận được tin tức.
Gì về thêu?
Có lẽ nào cả ban chuyên án lại phải chấp nhận lùi bước?
Vậy kế hoạch tiếp theo sẽ là gì?
Vào một buổi chiều mưa.
Có một người khách lạ đã tìm đến căn nhà.
Của người phụ nữ làm nghề bói toán.
Là thành phố Buôn Mê Thuột.
Đó là một người đàn ông.
Ăn mặc khá chất chơi.
Và có vẻ là người có tiền.
Anh ta giới thiệu.
Mình làm nghề buôn gỗ.
Quê ở Bình Định.
Tên là Nguyễn Trường Phi.
Tôi cử anh Vũ.
Anh Nguyễn Công Vũ.
Lúc bây giờ là trinh sát.
Mới học ra trường.
Bây giờ là anh phó phòng hậu cần đấy.
Ảnh về cũng nhanh vậy.
Ra vẻ thư sinh lắm.
Rồi bây giờ thôi giờ.
Cháu đóng vai là.
Chở chú đi.
Bây giờ là tôi cũng.
Với một cái bộ đồ cũng gọi là.
Làm cái túi xách lớn lớn.
Rồi ra kiếm ít tiền.
Rồi bỏ vào đấy.
Vàng đường đeo vô tay.
Mình vừa đi vừa suy nghĩ.
Là giờ làm sao mà vai gì.
Thì mình vào đó.
Thì cũng vừa đi vừa suy nghĩ.
Rồi vừa tới nơi.
Rồi nó cũng vừa tự nó nảy sinh ra trong người.
Anh. Mà nói anh là Nguyễn Trường Phi.
Cũng tự đặt ra luôn.
Lúc bấy giờ coi như cũng từ từ coi.
Sướng ra là em nói luôn.
Là mình nghĩ là bây giờ.
Chung quanh này là có hai anh công an.
Hai anh công an là bên an ninh.
Thì mình cũng chưa biết anh nào.
Nhưng mà sợ đề phòng là.
Người ta thấy mình, người ta gọi anh Thi đi đâu đó.
Thì mình nói từ cái thi nó qua cái phi, phải không?
Mà nói là tôi là Nguyễn Trường Phi.
Thế là tan tối.
Rồi các thứ nói hết.

Thì hồi đó.
Mà để lấy cái lòng tin chị Thêu thì.
Ban chuyên án, đặc biệt là anh Thi.
Hồi đó mới là đội trưởng tôi trinh sát.
Cái mượn cái tiền của phòng hậu cần.
Một số tiền lớn.
Để trong cái vali.
Mỗi khi mà vô nhà thêu.
Mà để chi ra những cái tình tiết.
Như đi chợ mua bia về ăn nhậu.
Mở cặp vali ra.
Để chi? Để chị của Thêu mới thấy là.
Có tiền nhiều.
Hồi đó tiền nhiều là quan trọng lắm.
Nó tạo cái niềm tin.
Thế.
Vào nơi thì mình.
Chị cho tôi xem.
Bói xem thử là.
Cái vụ gỗ của tôi có thể lấy lại được không?
Thế lúc bây giờ.
Bắt đầu tự nhiên nó bung trong người ra.
Tức là cô ấy cứ hỏi tới.
Thì mình lại cứ nói luôn, tức là.
Nói thật với chị là.
Chị nghe giọng nói tôi là chị biết rồi.
Tôi không có thể nói tầm bậy được.
Tức là tôi là dân ở dưới Bình Định lên đây là làm gỗ.
Trong cái tuyến Ea Súp.
Như vậy là vừa rồi như.
Là tôi mất cái lô gỗ.
Trị giá là mấy trăm triệu.
Mà tôi đã chung cho công an và.
Và kiểm lâm là 90 triệu rồi.
Nhưng cuối cùng là tiền tôi mất.
Mà gỗ tôi nó cũng lấy luôn.
Và xe nó cũng giữ luôn.
Bây giờ cả tài xế.
Nó đây bắt đền tôi.
Cho nên là tôi hận cái vụ này lắm.
Bây giờ tôi phải.
Phải xem thử là cái vụ này tôi có xử lý được không. Coi.
Vậy thôi anh sắp bài, mình sắp bài mình coi nó bảo vụ này cũng khó khăn thế này thế khác, thì quý nhân gì trong tháng này có anh.
Gặp nạn gặp đồ gì tôi những cái chuyện đó tôi biết rồi.
Làm ơn của tôi coi bói tay thôi, cho tôi coi.

Đây thực sự là một cơ hội mà trước khi đi.
Thi không thể ngờ tới.
Và tất nhiên.
Anh đã không bỏ lỡ.
Nhận lời ở lại với người phụ nữ này.
Nhưng trong lòng Thi hỗn độn nhiều cảm xúc.
Những bước tiếp theo.
Của màn kịch không hề có kịch bản này.
Có diễn ra đúng như những gì mong muốn hay không.
Cái hôm đó tôi cũng có một cái.
Không có nhận định trước được.
Là vào đó mà cái thế bí của tôi phải ở lại.
Mà ở này là cũng ngoài kế hoạch của mình.
Mà ngoài sự chỉ đạo.
Cho nên là.
Mà lại cũng chưa được phép.
Của trưởng phòng nữa.
Thế cho nên cũng rất là sợ lo.
Mà hễ mà không thành công là chết luôn.
Chỉ bảo là.
Ai ngoài kia. Thì mà.
Mình mới bảo là xe thồ.
Mà cho về.
Trả tiền ra cho về.
Tôi không để xe tôi đi chứ em.
Tôi còn đi nữa mà.
Hoặc là có cái nhu cầu tôi là tôi đi liền.
Chứ tôi không ấy.
Nó không, anh đi lúc nào là tôi có xe.
Tôi kêu xe thồ ở đây cho anh đi.
Mà anh không có tiền tôi trả cho anh.
Thế là buộc lòng mình phải ra.
Mình trả tiền cho anh Vũ.
Mà nói thôi về.
Khi nào cần thì mình đi xe khác.
Đã qua gần một ngày tiếp cận với người chị gái.
Mặc dù đã có những tín hiệu khả quan.
Nhưng thông tin cốt lõi.
Về tung tích của Thêu.
Thì Văn Ngọc Thi vẫn chưa nắm được.
Đây là điều dễ hiểu.
Bởi không người chị nào có thể dễ dàng tiết lộ.
Về em trai mình.
Khi mà hắn đang bị công an truy nã khắp mọi nơi.
Vậy tìm kiếm lý do nào đủ thuyết phục?
Để khiến người chị này đủ tin tưởng.
Mà sẵn lòng hé lộ thông tin về em mình.
Văn Ngọc Thi xác định.
Thời gian và cơ hội sẽ không chờ đợi mình.
Nên quyết định chơi một ván bài ngửa.
Mình chỉ bảo là.
Thôi bây giờ thế này.
Anh nói thật thế này.
Anh cũng nôn nóng lắm.
Anh cũng không có tiếc gì tiền nữa đâu.
Danh dự của anh là chính.
Em làm sao em giúp cho anh á.
Là lấy lại được 90 triệu.
Là anh biếu hẳn cho em 90 triệu đó.
Và anh chỉ lấy 20 triệu.
Anh đi về thôi.
Như vậy là miếng mồi nhử cuối cùng.
Đã được tung ra.
Một cách trực diện.
Theo như phán đoán của Thi.
người mà người chị tự tìm ra
đã được tìm ra
Tự tin tưởng giải quyết việc quan trọng.
Lại liên quan đến việc thanh trừng.
Trong giới xã hội.
Không ai khác ngoài Thêu.
Một lần nữa những linh cảm sắc bén.
Và nhạy cảm của người lính hình sự.
Nó nói được cái trường hợp anh là.
Em sẽ giúp anh được.
Tôi nói vậy thì anh tin tưởng em.
Thế xong để nói như vậy là bây giờ.
Chiều tối rồi thôi để em lo ăn tối.
Tối nay anh ở lại đây nghỉ với em.
Có khi là sẽ.
Gặp em nhờ qua người.
Mình nghĩ mừng trong bụng.
Thì nhờ người có nghĩa là nhờ anh em đó thôi.
Bởi em nó là cái thằng.
Là trùm cái loại này mà.
Đại ca mà.
Cho nên là nó.
Mình hy vọng là mình nói như thế.
Để nó lòi cái thằng em nó ra thôi.
Chứ không có thằng nào nữa hết.
Giữ đúng lời hứa.
Chị gái Thêu lập tức liên lạc với người mà cô ta tin tưởng.
Có khả năng giải quyết vụ việc.
các em à
đừng có đi bè
Em à? Ừ. À, có mình mày.
Em nói em giúp này, có ông anh ông đang nói là thiếu người để giúp ảnh, thì em.
Phải công nhận.
Nghiệp vụ phân tích tâm lý đối phương.
Và kinh nghiệm dày dặn của người chiến sĩ công an.
Đã được vận dụng hiệu quả.
Trong trường hợp này.
Tuần 3 4 ngày.
Bài toán khó đến đâu.
Cũng sẽ có cách giải.
Miễn là chúng ta tìm được mấu chốt của vấn đề.
Điều quan trọng nhất bây giờ.
Là vai diễn đó.
Có được Văn Ngọc Thi diễn xuất hoàn hảo.
Cho đến lúc hạ màn hay không.
Nó cũng không nói thằng em nó.
Cũng không quan tâm tới cái chuyện đó.
Quan tâm tới thì sợ lộ.
Cho nên là mình cứ nói ngờ ngờ ngờ vậy thôi cứ.
Em mà điều hành được cái vụ này.
Thì đúng thiệt.
Trước khi đi anh cũng có khi linh tính.
Đến gặp em sẽ là thành công.
Ba cái chuyện này hết.
Thế là nó tinh quá tinh.
Mời ở lại ngủ.
Không chịu nói tiếp là ai.
Và điều hành như thế nào cả.
Ở lại ngủ và mai nói chuyện tiếp.
Thì trời ơi, một đêm nữa thì anh thức trắng đêm luôn.
Một phần nữa là bởi vì nó.
Sau lưng của nó cũng có cái vườn cà phê.
Không biết là.
Cái thằng này nó còn ẩn náu ở đây không?
Nó vô là mình chết luôn. Ừ, mình.
Nó cao 1 mét.
Chứ không ít đâu.
Với một tên tướng cướp ma mãnh.
Và xảo quyệt như thêu.
Liệu cuộc điện thoại của người chị gái có đủ sức nặng?
Để kéo hắn về Buôn Mê Thuột hay không?
Văn Ngọc Thi sẽ tiếp tục vai diễn của mình như thế nào?
Khi mà ván bài cuối cùng.
Đã được tung ra một cách trực diện.
Nhưng việc Thêu có nghe lời chị hay không?
Thì còn phụ thuộc vào câu chuyện.
Của người buôn gỗ.
Đang làm ăn thất bại nữa.
Ba ngày sau, Văn Ngọc Thi.
Cùng trinh sát Nguyễn Công Vũ.
Đóng vai người chở xe thù.
Quay trở lại nhà chị gái của Phạm Văn Thêu.
Vẫn trong vai người đàn ông buôn gỗ.
Đang cần sự giúp đỡ.
Nhưng thực ra trong lòng Thi.
Luôn chứa đầy những câu hỏi.
Kết quả của cuộc gặp 3 ngày trước đó.
Có trả lời trong lần gặp này hay không.
Thêu hiện đang ở đâu?
Đã quay về Buôn Mê Thuột chưa?
Hắn có đồng ý xuất đầu lộ diện.
Cho công việc mà chị gái hắn đã trực tiếp nhờ hay không. Thế vô anh hỏi nó nói như vậy là anh yên tâm đi, thằng em nó đã quay về Buôn Ma Thuột.
Thông tin Phản Văn Thêu.
Đã quay về Buôn Mê Thuột.
Thực sự đã chút được gánh nặng.
Đè trên vai ban chuyên án suốt những tháng qua.
Nhưng hắn cũng không phải tên tội phạm đơn giản.
Hắn đã chủ động tìm mọi cách.
Để dò thông tin về lai lịch.
Của người đàn ông buôn gỗ.
Nguyễn.
Nó nói là.
Anh là phải là tên Phi không?
Tôi nói đúng rồi.
Nó nói thằng em của em nó.
Hình như nó cũng có quen với anh.
Tên anh Phi đó.
Nhưng mà sự thật là thằng này.
Nó muốn trẫn lại đây để nó điều tra.
Nó xem thử là cái nhân vật nào đến.
Gặp chị nó mà nhờ cái vụ này.
Mình biết ý nó là như thế.
Thế mình đi tâm sự nói chuyện với nó.
Như vậy bây giờ là em nó ở đâu?
Chứ lạng quạng rồi bị công an.
Người ta kiểm tra rồi truy lùng.
Bắt phát hiện nó bắt.
Rồi phần thằng em của em nó vô tù.
Rồi nói đừng có nói tại vì anh.
Mà công việc của anh lại không được nữa.
Ý cố là mình tìm xem thử.
Cái thằng này nó ở đâu.
Bây giờ nó ở đâu nó cũng không có nói cho em biết đâu.
Nhưng mà anh nên nhớ rằng.
Anh yên tâm đi là nó ở gần đây thôi, nó ở gần đây thôi.
Mình chỉ hỏi gà miết.
Thì nó nói hình như nó ở cái trường gì đó.
Gần ngã sáu.
Rồi gì đó.
Nhưng mà em không biết.
Cái cụ thể.
Nhờ em giúp giùm cho anh đi.
Coi như thôi giờ anh có việc anh đi.
Nhưng mà thâm tâm của mình đi là đi.
Đi có một cái nhận định là đi tìm tới.
Cái nơi của thằng này ẩn náu.
Bằng kinh nghiệm dài dặn của người chiến sĩ công an.
Đã nhiều lần đối mặt với kẻ thù ác.
Mặc dù thông tin.
Từ người chị của Thêu đưa ra.
Chưa thực sự rõ ràng.
Nhưng Văn Ngọc Thi linh cảm được nhiều khả năng.
Thêu đang ẩn nấp.
Ở khu vực ngã sáu.
Muốn bắt được cọp.
Không còn cách nào khác là phải vào hang cọp.
Thi không cho phép mình có một giây.
Để do dự.
Anh Thi mới chạy xuống nhà.
Nhà tôi gà xây gần nhau.
Anh bảo Vũ lên xe.

Thì xác định là.
Thiêu nó về ngay chỗ ngã ba.
Liên hiệp Phụ nữ đây.
Anh Thi anh nói là.
Chú Út ra ngõ sau.
Thi đi ngõ trước với mạng lưới.
Đi mình nói bây giờ.
Chắc khả năng là thằng này.
Ở chỗ ngã sáu, gần ngã sáu.
Thì có một cái khu trường ở đó.
Cái trường mẫu giáo.
Có một cái dãy đó là nó phức tạp lắm.
Xì ke ma túy trộm.
Cắp, trộm cướp.
Rồi nó hay ở đây.
Thì cũng tình cờ ra có một cái kẻ.
Và tụi nhìn thấy được.
Ván dáng dấp của nó cao.
Mình nghi lắm.
Chắc thằng này rồi.
Trên tay nó cầm cái gì?
Mình đang xác định được.
Không nhìn thấy được.
Mà nó có cầm một cái vật gì.
Thế là bắt đầu.
Mình mới lần theo cái vách tường.
Thì cũng vừa lúc đó nó cũng làm theo.
Nó cầm cái khẩu K54.
Nó làm theo.
Thì như vậy.
Là cái vách tường đó.
Như theo chiều chiều này.
Thì nó là bên tay phải.
Vách tường nó nằm bên tay phải của nó.
Và vách tường đó.
Thì mình là nằm bên tay trái.
Thế cho nên là hai người.
Cùng lần theo một cái vách tường đây này.
Nó phía trong này.
Mình cứ trong này.
Cái cửa sổ bên này.
Giữa ra vào đây.
Thì đồng loạt lại là.
Dùng ra lúc đây.
Khi mà bắt đầu.
Mà mình phát hiện.
Cái dáng vóc như thế.
Mà nói thêu thà.
Thêm. Thế là bắt đầu.
Nó bắt đầu nó làm theo ra.
Đây, mình lăn ra đây.
Thì tay phải của nó cầm cái súng.
Thì nó dựa vào sát tường.
Cái tay trái của mình là.
Là sát tường.
Nhưng mà cũng chuẩn bị tư thế.
Tay phải mình cầm súng.
Đó, lúc bây giờ.
Vừa hai người.
Ló đầu ra.
Cái tay trái mình khóa luôn, chân mình đạp cái súng.
Nó giật ra, nó chạy nó chụp khẩu súng lên bắn.
Rằng hai tên đồng bọn của hắn vẫn còn đang trốn ở Buôn Trấp.
rồi chạy vào chụp cái súng lên
Những người đi thu mua cà phê rồi cướp ban đêm rồi các thứ, thì cái này chúng tôi loại dần. Những tổ trinh sát được tung ra để tiếp tục thu thập các thông tin về Phạm Văn Thêu.
Theo lời kể của những người dân, có một điều lạ là đúng thời điểm xảy ra vụ cướp tài sản của anh Thảo.
Thì nhà Thêu có một đám giỗ và rất nhiều người đã nhìn thấy Thêu ở nhà.
Vậy là đối tượng hiểm nghi số 1 của vụ án Phạm Văn Thêu đã có bằng chứng ngoại phạm rất rõ ràng.
Cơ quan công an ngay lập tức đặt ra câu hỏi, liệu Thêu có thật sự ngoại phạm không?
Hay đây chỉ là kế sách mà hắn đưa ra để đánh lạc hướng điều tra?
Bởi ban chuyên án cũng nhận định ngay từ đầu, Thêu là kẻ đã từng được đào tạo bài bản trong lực lượng vũ trang.
Nên hắn rất am hiểu về các nghiệp vụ công an.
Việc Thêu nghĩ ra chiêu kế này không phải là điều không thể.
Như vậy cũng có nghĩa hắn đã chuẩn bị một vỏ bọc hoàn hảo để che mắt cơ quan chức năng.
Nhiệm vụ của các điều tra viên, các trinh sát lúc này là bắt buộc phải tìm ra kẽ hở của Thêu để vạch mặt hắn.
Không thể thu thập thông tin bằng những biện pháp thông thường, những kế hoạch mưu trí cụ thể hơn đã được lập ra.
Một tổ trinh sát gồm hai đồng chí đã hóa trang thành những người thuê nhà ở địa điểm ngay sát nhà Thêu.
Theo dõi Thêu trong thời gian này, thấy hắn có cuộc sống sinh hoạt hết sức bình thường.
Hàng ngày Thêu vẫn lên dãy, ngoài ra vẫn duy trì lớp dạy võ đều đặn.
thêu là một người thân thương thân thương của người khác
chúng tôi bằng tác ngoại tuyến

Thế thì Thêu đi đâu làm gì đều chúng tôi đều biết.
Gặp ai, làm gì, rồi chúng tôi tự xác minh phân loại.
Rồi có cái báo cáo về cho ban chuyên án.
Chúng tôi hóa trang hết, ví dụ như là xe.
Thời đó là hóa trang thành xe thồ.
Rồi bán nước mía vỉa hè, bán thu mua trái cây vỉa hè.
Rồi biết theo tới cái địa điểm đó.
Để làm việc với các đối tượng đồng bọn của Thêu.
Thì chúng tôi hóa trang bằng nhân viên bán cà phê các thứ.
Để hồi đó nó không có cái kỹ thuật nhiều để tiếp cận được.
Nên chúng tôi phải bằng máy nghe, bằng tai nghe.
Rồi những cái thước phim quay rất rất video rất rất là bình thường.
Đeo bám theo ròng rã gần mấy tháng trời.
Thế thì tại sao bắt theo thì như thế này?
Qua thu thập tài liệu.
Hồi đó chúng tôi không có xuống ở công an huyện đâu.
Lực lượng chúng tôi, trinh sát chúng tôi hồi đó là.
hồi đó là
hồi đó là
Xuống ở địa bàn Ea Leo.
Thuê nhà ở Ea Leo.
Không cho công an huyện biết.
Thuê có mối quan hệ rất rất nhiều thành phần đối tượng.
Ở cái.
Thị trấn He Răng, He Leo đó.
Nên chúng tôi tự thuê nhà, chúng tôi ở độc lập.
Và hàng sáng chúng tôi vẫn dậy tập thể dục, chạy bộ.
Rồi mới tiếp cận lấy thông tin từ đặc tình.
Rồi hàng tối là chúng tôi phục kích trước nhà Thêu.
Ví dụ nó ăn nhậu trong đó rồi nó đi đâu.
Di biến động. Ví dụ chúng tôi chia làm 3 tổ.
Ví dụ như trước nhà Thêu xong Thêu đi ra là chúng tôi có ám hiệu.
Bộ đàm chúng tôi là gọi là thêu ra nhà.
Có cái tổ đi theo.
Rồi theo tới quán nhậu là chúng tôi có.
Họ uống cà phê có một tổ theo.
Theo nữa.
Chia cắt ra ba cái giai đoạn để giám sát theo 24 trên 24.
Và càng ngày cái tài liệu chúng tôi nó càng nhiều.
Để truy tìm đối tượng trong các vụ án này.
Gặp rất nhiều khó khăn, thử thách.
Tuy nhiên với sự quyết tâm.
Với sự chỉ đạo quyết liệt.
Và sự quyết tâm của lực lượng tham gia phá án.
Thì chúng tôi đã.
Không quản ngại ngày đêm sau nhiều tháng.
Lần theo dấu vết của đối tượng.
Chúng tôi đã tìm được tài liệu chứng cứ.
Để chứng minh hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó, lực lượng công an.
Đã xây dựng được những quần chúng tốt.
Sinh hoạt ngay sát cạnh nhà Thêu.
Và có khả năng tiếp xúc được với Thêu.
Người quần chúng đã cung cấp.
Cho cơ quan công an một thông tin.
Hết sức đáng chú ý.
Sau vụ cướp xe được 86 triệu.
Trong nội bộ nhóm cướp.
Đã xảy ra mâu thuẫn.
Vì sự ăn chia không đều.
Một đối tượng tên Lê Viết Phúc.
Làm việc tại cây xăng cảm thấy ấm ức.
Không vừa lòng vì cho rằng.
Thêu dối về số tiền cướp được.
Và phần Phúc nhận được.
Nhỏ hơn rất nhiều so với số tiền thật.
Trong cái vụ này thì có một đối tượng.
Lê Viết Phúc là đối tượng chỉ điểm.
Là nắm về cái quy luật.
Hoạt động của các phương tiện này.
Và thông báo cho cái nhóm của Trung biết.
Và theo biết.
Thì trên cơ sở đó thì sau khi trộm về.
Thì các đối tượng này ăn chia không sòng phẳng.
Chính vì vậy mà cũng dẫn đến cái vấn đề.
Mà lục đục, tức là ăn chia phẳng.
Đây là giữa cái đối tượng chỉ điểm.
Và cái đối tượng.
Trực tiếp thực hiện hành vi cướp.
Thì các đối tượng.
Người bị hại.
Thì bảo là mất nhiều tài sản.
Nhưng mà các đối tượng cướp mà nói lại.
Cho đối tượng chỉ điểm Lê Viết Phúc.
Thì lại ít.
Chính vì vậy mà.
Cũng xảy ra cái nghi.

Đây cũng là một cái điểm.
Để chúng ta khai thác đấu tranh.
Mình cũng nắm được những cái thông tin.
Ví dụ như là.
Người bị hại thì bảo là mất.
Là 10 triệu.
Nhưng mà trong khi đó.
Thì lại có một người.
Tức là cũng làm.
Cái cây xăng.
Chính là Lê Viết Phúc.
Có mấy triệu thôi, làm gì mà 10 triệu.
Chính vì những cái thông tin này.
Thì mình cũng xác định Phúc cũng là một trong những đối tượng.
Tại sao lại Phúc lại nói là?
Chỉ có mấy triệu thôi làm gì đâu mà.
10 triệu.
Làm gì mà nhiều như vậy?
Thì tại sao?
Cho nên cơ quan công an cũng đặt dấu hỏi chỗ này.
Và tiến hành áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và sau này thì chúng ta cũng xác định được.
Phúc cũng là một trong những đối tượng mà chỉ điểm.
Với vai trò là.
Người bị hại.
Có nhiều tài sản.
Phải nắm cái quy luật đi lại.
Khi ví dụ như là.
Trong các vụ án này.
Phúc có trách nhiệm đó là.
Nắm quy luật đi lại.
Của xe chở xăng dầu.
Để vào đổ cái xăng.
Nắm quy luật đi lại.
Của xe chở gạo từ Khánh Hòa lên.
Về cái số lượng tiền tài sản.
Rồi cái đường đi.
Mà khi mà các xe này xuất hiện.
Thì sẽ báo cho cái nhóm của Phạm Văn Thêu.
Để Phạm Văn Thêu.
Phân công bố trí.
Để mà thực hiện các vụ cướp tài sản.
Đối với lại các cái bị hại này.
Như vậy, vai trò của Phúc.
Trong nhóm cướp do Phạm Vân Thêu.
Đã được thể hiện rất rõ ràng.
Khi Phúc chính là kẻ chỉ điểm.
Để Thêu và đồng bọn đi cướp.
Làm rõ vai trò của Phúc.
Chính là mắt xích quan trọng.
Lời khai của Phúc là một trong những bằng chứng quan trọng.
Chứng minh Phạm Văn Thêu.
Đứng đằng sau tổ chức.
Giật dây ở những vụ cướp này.
Tuy nhiên với cơ quan chức năng.
Vẫn chưa có đủ bằng chứng để bắt Thêu.
Và cần có những bước điều tra tiếp.
Để củng cố thêm chứng cứ.
Thời điểm này, lực lượng hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Cùng điều tra song song rất nhiều vụ án.
Trong đó có chuyên án Phạm Văn Thêu.
Và vụ án.
Giết người ở nghĩa trang đoàn kết.
Do Trịnh Minh Trung và đồng bọn gây ra.
Lúc này một mũi trinh sát.
Đã được phân công nhiệm vụ.
Lần theo dấu vết của Trung.
Đối với vụ án Trịnh Minh Trung.
Sau khi gây án, các đối tượng cũng đã phân tán đi nhiều hướng.
Một số đối tượng đã bị bắt.
Riêng đối tượng Trung đã có lệnh truy nã.
Trên toàn quốc.
Và dù lực lượng trinh sát cũng đã tung đi nhiều tỉnh thành.
Nhưng Trung vẫn bạt tăm không dấu vết.
Cơ quan công an xác định.
Với đối tượng thủ đoạn như Trung.
Hướng điều tra phải tập trung.
Và những mối quan hệ rất thân thiết.
Như quan hệ gia đình, người thân, bạn gái.
Thậm chí là các bạn tù.
Sau quá trình ra soát.
Điều tra viên nhận định.
Một quan hệ cực kỳ thân thiết.
Có thể giúp các cơ quan chức năng.
Tìm lần ra dấu vết của Trung.
Mối quan hệ cực kỳ thân thiết đấy.
Chính là người bạn gái.
Làm nghề cắt tóc ở huyện Ea Leo. Đặc biệt.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Và cũng vào thời điểm này.
Thông tin từ mạng lưới quần chúng báo về.
Một trong những người tiếp xúc.
Với Phạm Văn Thêu.
Đã từng nghe hắn nhắc đến nhiều lần cái tên.
Trịnh Minh Trung.
Trong các phi vụ mà Thêu đã thực hiện.
Cái tên Trịnh Minh Trung từ nguồn tin này.
Đã khiến lực lượng điều tra phải đặt ra câu hỏi rằng.
Liệu Trịnh Minh Trung.
Mà Thêu nhắc đến có phải là.
Trịnh Minh Trung hiện đang bị giam giữ.
Vì hành vi giết người hay không?
Nếu hai người này là một.
Và kết hợp với những thông tin.
Từ lời khai của Lê Viết Phúc.
Sẽ là một trong những chứng cứ đanh thép.
Để buộc tội Thêu.
Những thông tin thu thập được cho thấy rõ ràng.
Trịnh Minh Trung là một đối tượng tích cực.
Có vai trò đắc lực trong cả hai chuyên án.
Thế nhưng sau nhiều ngày thẩm vấn.
Trung vẫn chỉ nhất quyết thừa nhận.
Tội tham gia giết người ở nghĩa trang đoàn kết.
Hắn nhất quyết không khai chút thông tin nào.
Về những vụ cướp mà mình đã tham gia.
Và càng khẳng định.
mình không biết phạm văn thêu
Văn Thêu là ai?
Nếu áp dụng những hình thức hỏi cung thông thường.
Dường như sẽ không có kết quả.
Với một kẻ lì lợm như Trung.
Thượng tá Nguyễn Công Vũ khi đó là đội trưởng đội hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Người đã từng trực tiếp tham gia hỏi cung Trịnh Minh Trung.
Vẫn còn nhớ rất rõ.
Những kỷ.
Niệm trong nhiệm vụ công tác đặc biệt này.
Bằng nhạy cảm nghề nghiệp.
Và am hiểu tâm lý tội phạm.
Anh đã khiến kẻ lì lợm như Trung.
Phải tự nguyện khai báo hết tất cả.
Những việc làm tội lỗi của mình.